Thưa quý vị, chuyển đổi số đã đến từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Chúng ta phải tiếp tục thúc đẩy chuyển đổi số trên tất cả các lĩnh vực, các cấp, các ngành.
Mang lại lợi ích thiết thực cho người dân và doanh nghiệp.
Vì vậy, mỗi bộ ngành địa phương phải có một đề án chuyển đổi số.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại phiên họp lần thứ 8 của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Với trọng tâm thảo luận về kinh tế số.
Tham dự phiên họp có Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Các đồng chí bộ trưởng, lãnh đạo các bộ ngành, thành viên ủy ban, lãnh đạo các địa phương.
Các tập đoàn doanh nghiệp lớn về công nghệ thông tin.
Từ đầu năm 2024, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành 5 quyết định và 2 chỉ thị.
Các bộ ngành đã ban hành nhiều văn bản hướng dẫn thúc đẩy chuyển đổi số và triển khai đề án số 06.
Đã có 56 trên 63.
Ba tỉnh thành phố ban hành chính sách miễn giảm phí lệ phí trong sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Cùng với đó, hạ tầng số, các nền tảng số tiếp tục được phát triển.
Đặc biệt, nhiều trung tâm dữ liệu lớn hiện đại được khánh thành đi vào hoạt động.
Các cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành được đẩy mạnh triển khai xây dựng.
Kết nối, chia sẻ, xác thực, làm sạch dữ liệu với 18 bộ ngành và 63 địa phương.
Cũng từ đầu năm đến nay đã cung cấp dịch vụ công trực tuyến cho người dân, doanh nghiệp.
Đã có gần 14,6 triệu tài khoản và hơn 46,2 triệu hồ sơ nộp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Gần 26,8 triệu giao dịch thanh toán trực tuyến với số tiền là hơn 12,9 nghìn tỷ đồng.
Triển khai 41 trên 53 dịch vụ công thiết yếu ở mức độ 3.
Theo báo cáo của Bộ Thông tin và Truyền thông, trong quý 1 năm 2024.
Doanh thu công nghiệp công nghệ thông tin đạt gần 36,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 17,7% so với cùng kỳ.
Xuất khẩu sản phẩm công nghệ thông tin đạt 31 tỷ đô la Mỹ, tăng 17%. Tại phiên họp, các thành viên ủy ban, lãnh đạo các bộ ngành địa phương tập trung đánh giá tình hình triển khai công tác chuyển đổi số.
Làm rõ kết quả đạt được, tồn tại, hạn chế, rào cản, điểm nghẽn và nguyên nhân.
Chia sẻ những cách làm hay mang lại hiệu quả cao trong thực tiễn, bài học kinh nghiệm.
Các giải pháp trọng tâm để thực hiện cao nhất nhiệm vụ chuyển đổi số thời gian tới.
Các đại biểu đề xuất tiếp tục xây dựng hoàn thiện thể chế.
Kiện toàn tổ chức bộ máy, nâng cao năng lực quản lý nhà nước về chuyển đổi số.
Thúc đẩy giải quyết các thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Phát triển dữ liệu số và chia sẻ dùng chung dữ liệu, đầu tư xây dựng hạ tầng số, bảo đảm an toàn thông tin mạng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, cùng với những kết quả đã đạt được.
Thời gian qua, việc ban hành kế hoạch hoạt động của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số còn chậm.
Chưa có cơ chế hiệu quả để kiểm tra, giám sát, theo dõi, tổng hợp.
Đánh giá việc triển khai công tác chuyển đổi số tại bộ ngành địa phương, nhiều lãnh đạo các ban bộ ngành địa phương chưa coi chuyển đổi số là nhiệm vụ trọng tâm.
Chưa thực sự quan tâm, chỉ đạo, ưu tiên nguồn lực cho chuyển đổi số.
Còn 390 trong tổng số 1.086 thủ tục hành chính chưa được cắt giảm, đơn giản hóa.
Công tác an ninh mạng, an toàn thông tin ở nhiều nơi chưa được quan tâm đúng mức.
Tình hình hoạt động tấn công mạng, đặc biệt là mã độc tống tiền tăng mạnh thời gian gần đây.
Và có thể tiếp tục diễn biến phức tạp trong thời gian tới.
Về quan điểm phát triển kinh tế số.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu cần quán triệt, bám sát và hiện thực hóa chủ trương.
Đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước để thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia nói chung.
Phát triển kinh tế số nói riêng thực chất, hiệu quả.
Huy động sự vào cuộc tham gia của cả hệ thống chính trị, người dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Phát triển kinh tế số là đòi hỏi yêu cầu bắt buộc trong phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Phù hợp với xu thế phát triển hiện nay.
Phát triển kinh tế số là một quá trình liên tục, bền bỉ, không ngừng nghỉ, không có điểm dừng.
Phát triển kinh tế số phải ứng dụng mạnh mẽ khoa học công nghệ hiện đại.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp, ưu tiên chất lượng hơn số lượng.
Kết hợp đồng bộ hiệu quả phát triển hạ tầng số, dịch vụ số, dữ liệu số, kỹ năng số.
Thể chế số và bảo đảm an ninh mạng, an toàn thông tin.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu mỗi bộ ngành địa phương phải có một đề án chuyển đổi số.
Đặc biệt là các bộ trưởng, trưởng ngành, bí thư, chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp.
Phải quyết tâm cao hơn, chỉ đạo quyết liệt trong triển khai các nhiệm vụ chuyển đổi số quốc gia.
Chú trọng ba tăng cường và năm đẩy mạnh.
Một là tăng cường cái nhận thức về vai trò, vị trí và tầm quan trọng của chuyển đổi số.
Đến từng người dân, từng doanh nghiệp và nhất là người đứng đầu.
Cái thứ hai là tăng cường tiềm lực cho chuyển đổi số.
Xem đây là nhiệm vụ trọng tâm cần được ưu tiên bố trí nguồn lực.
Trong nguồn lực thì có nguồn lực vật chất, cơ sở vật chất, có tài chính.
Có con người, có cái hành lang pháp lý.
Ba là tăng cường hợp tác công tư, lấy cái đầu tư công dẫn dắt cái đầu tư tư.
Kích hoạt và huy động mọi cái nguồn lực xã hội.
Để cho phát triển cái chuyển đổi số.
Bên cạnh ba cái tăng cường đấy thì cần phải có 5 cái đẩy mạnh.
Một là đẩy mạnh hoàn thiện cái thể chế về chuyển đổi số.
Cái thứ hai là đẩy mạnh cái phát triển hạ tầng số.
Làm nền tảng cho phát triển số, chuyển đổi số.
Cái thứ ba là đẩy mạnh đổi mới sáng tạo và lập nghiệp trong chuyển đổi số.
Và cái thứ tư là đẩy mạnh phát triển nguồn nhân lực, rồi kỹ năng số, công dân số để đáp ứng cái yêu cầu phát triển.
Cái thứ năm là đẩy mạnh an ninh an toàn mạng thông tin để bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của người dân, doanh nghiệp.
Quyền không gian mạng quốc gia từ sớm từ xa, ngay từ cơ sở.
Tại phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chỉ rõ các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm thời gian tới.
Và giao nhiệm vụ cụ thể cho từng bộ ngành địa phương, đẩy mạnh mục tiêu huy động mọi nguồn lực.
Để phát triển kinh.
Tế số trở thành một trong những động lực tăng trưởng mới.
Góp phần quan trọng xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ, gắn với hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất và hiệu quả.
Chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì hội nghị phát triển nguồn nhân lực phục vụ công nghiệp bán dẫn.
Hội nghị do Văn phòng Chính phủ phối hợp cùng Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổ chức.
Cùng tham dự hội nghị có Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Và lãnh đạo các bộ ngành, lãnh đạo các địa phương, các tập đoàn doanh nghiệp lớn về công nghệ thông tin.
Cùng với các doanh nghiệp công nghệ thông tin đang có định hướng phát triển trong lĩnh vực này như Viettel, VNPT, FPT, CMC.
Hiện nay, nước ta có khoảng 240 trường đại học, trong đó có gần 160 trường có chuyên ngành đào tạo kỹ thuật.
Có khả năng chuyển đổi để đào tạo nhân lực bán dẫn.
Có 35 cơ sở đào tạo đang đào tạo các ngành có liên quan đến công nghiệp bán dẫn.
Trong 20 năm qua, Việt Nam đã đào tạo ra hàng trăm nghìn lập trình viên, hàng triệu nhân lực công nghệ thông tin.
Đây là cơ sở quan trọng khẳng định khả năng đào tạo 50.000 đến 100.000 nhân lực ngành bán dẫn đến năm 2030.
Về hợp tác quốc tế, Việt Nam đã ký biên bản ghi nhớ hợp tác giữa Việt Nam Hoa Kỳ về phát triển hệ sinh thái ngành công nghiệp bán dẫn.
Nhấn mạnh đến việc hợp tác phát triển nguồn nhân lực cho ngành.
Các tập đoàn hàng đầu như Nvidia, Samsung cũng có sự quan tâm định hướng nghiên cứu, đầu tư, phát triển hướng.
Xây dựng cứ điểm sản xuất bán dẫn tại Việt Nam.
Các đại biểu đã chia sẻ về năng lực, kế hoạch đào tạo đội ngũ giảng viên, sinh viên.
Khả năng định hướng đào tạo ngành công nghiệp bán dẫn và trí tuệ nhân tạo.
Nâng cấp các trung tâm đào tạo về thiết kế vi mạch, công nghệ bán dẫn tại các trường đại học.
Lãnh đạo một số tập đoàn công nghệ chia sẻ về nhu cầu nguồn nhân lực.
Kinh nghiệm đào tạo lĩnh vực bán dẫn, các giải pháp trọng tâm phát triển nhân lực chip bán dẫn.
Lãnh đạo các bộ ngành chia sẻ về các cơ chế đặc thù phát triển nguồn nhân lực phục vụ ngành bán dẫn.
Giải pháp đào tạo 20.000 kỹ sư cao đẳng trong 5 năm tới.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, phát triển công nghiệp bán dẫn là lựa chọn chiến lược của nước ta.
Để phát triển ngành công nghiệp bán dẫn, Việt Nam cần một chiến lược toàn diện.
Bao gồm các chính sách ưu đãi đặc thù, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Xây dựng cơ sở hạ tầng hiện đại và thúc đẩy nghiên cứu và phát triển, đòi hỏi sự nỗ lực với giải pháp đồng bộ hiệu quả của bốn nhà.
Nhà nước, nhà đầu tư, nhà trường, nhà sản xuất. Vì vậy, nhiệm vụ giải pháp trọng tâm thời gian tới.
Các đơn vị phải coi phát triển nguồn nhân lực cho công nghiệp bán dẫn là một đột phá.
Và cần đầu tư cho xứng tầm đột phá này. Đặc biệt, các đơn vị cần bàn làm.
Không bàn lùi, có tư duy đổi mới xuyên suốt thống nhất, có tầm nhìn chiến lược.
Với bước đi thích hợp, lộ trình cụ thể, cần phân công cụ thể.
Ai làm gì và làm như thế nào, kết quả phải cân đong, đo đếm được.
Hoàn thiện cái thể chế về công tác đào tạo nguồn nhân lực với cơ chế chính sách ưu đãi đặc thù, đầu tư cho hạ tầng phục vụ đào tạo.
Nguồn nhân lực bao gồm cơ sở đào tạo, phòng thí nghiệm, rồi nhà trường, cơ sở giáo dục đào tạo.
Rồi phòng thí nghiệm, rồi nơi sản xuất, đào tạo đội ngũ giáo viên, giảng viên.
Và đi đôi với là cái đó là xây dựng cái giáo trình đào tạo nó phù hợp.
Để phát triển nguồn nhân lực phục vụ công nghiệp bán dẫn.
Trước mắt sẽ thành lập Ban chỉ đạo quốc gia về phát triển ngành công nghiệp bán dẫn do Thủ tướng là trưởng ban.
Thành lập tổ công tác phát triển nguồn nhân lực cho ngành công nghiệp bán dẫn do Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư làm tổ trưởng.
Đối với các địa phương cần rà soát hoàn thiện, trình Thủ tướng phê duyệt chương trình phát triển nguồn nhân lực ngành công nghiệp bán dẫn đến năm 2030.
định hướng đến năm hai nghìn bốn mươi năm
Cùng với đó là thu hút đầu tư nước ngoài để phát triển ngành công nghiệp vi mạch bán dẫn trong nước.
Theo hướng doanh nghiệp nước ngoài là các cầu nối giúp lan tỏa, chuyển giao công nghệ, kết nối hệ sinh thái ngành bán dẫn Việt Nam với toàn cầu.
Đối với các doanh nghiệp, nhà đầu tư, Thủ tướng yêu cầu tích cực tham gia đóng góp thực hiện đề án.
Phối hợp chặt chẽ với các địa phương, các cơ sở đào tạo về nhu cầu đào tạo, xây dựng chương trình đào tạo.
Đồng hành bổ sung nguồn lực cùng nhà nước để hỗ trợ triển khai đề án.
Nhất là các hạng mục như phòng thí nghiệm công nghệ bán dẫn dùng chung cho các doanh nghiệp.
Chương trình thực hành với các trường đại học hoặc các địa phương.
Có như vậy, chúng ta mới có thể hướng tới mục tiêu đào tạo 50.000 đến 100.000 nhân lực cho công nghiệp bán dẫn vào năm 2030.
Thưa quý vị, trong các ngày 23 và 24 tháng 4 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 40.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm và kết quả kiểm điểm đề nghị thi hành kỷ luật.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc, vi phạm nguyên tắc tự phê bình, phê bình, đoàn kết thống nhất trong Đảng, trong công tác cán bộ.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong thực hiện một số dự án đầu tư.
Trong đó có các dự án do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn thực hiện.
Một số cán bộ đảng viên suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tiêu cực, nhận hối lộ.
Kê khai tài sản cá nhân không trung thực, vi phạm luật phòng chống tham nhũng.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, thiệt hại và nguy cơ thiệt hại lãng phí rất lớn tiền tài sản của nhà nước.
Gây dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
trách nhiệm đối với những vi phạm nêu trên thuộc với ban thường vụ tỉnh ủy vĩnh phúc các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh, Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc các nhiệm kỳ.
Và các đồng chí Hoàng Thị Thúy Lan, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, Lê Duy Thành, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Phạm Hoàng Anh, nguyên Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Đã bị khai trừ ra khỏi Đảng và xử lý hình sự, và các đồng chí Trần Văn Vinh, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Nguyễn Văn Chỉ, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Nguyễn Trung Hải, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Nguyễn Bá Huy, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng ban Tổ chức Tỉnh ủy.
Đinh Ngọc Khoa, Bí thư Đảng ủy, Hiệu trưởng Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân, Bộ Công an.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh. Vũ Trí Giang, Tỉnh ủy viên.
Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Nguyễn Kim Khải, nguyên Tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh.
Phan Thế Huy, Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh, Lê Văn Kiên, Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải; Khổng Sơn Trường, nguyên Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Nguyễn Kim Tuấn, tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường. Nguyễn Thanh Tùng, tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy,
Giám đốc Sở Tài chính, Nguyễn Đức Tài, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Xây dựng, Đỗ Hữu Vinh, Phó Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông.
Các đồng chí nguyên Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Trần Gia Long, Nguyễn Bá Hiến, đồng chí Nguyễn Văn Độ, Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Đỗ Đình Việt, nguyên Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, các đồng chí nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên trưởng ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh.
Bùi Minh Hồng, Nguyễn Công Lộc, Nguyễn Xuân Phương, đồng chí Nguyễn Văn Bắc, nguyên tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Tư pháp, Lê Văn Phúc, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Vĩnh Phúc.
Liên quan đến những vi phạm nêu trên còn có trách nhiệm của một số tổ chức đảng, đảng viên khác.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
cảnh cáo đảng đoàn hội đồng nhân dân tỉnh vĩnh phúc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu ban cán sự đảng ủy ban nhân dân tỉnh vĩnh phúc cắt nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và các đồng chí Nguyễn Văn Trì, Nguyễn Bá Huy, Đinh Ngọc Khoa, Vũ Trí Giang, Nguyễn Kim Khải, Lê Văn Kiên, Khổng Sơn Trường, Nguyễn Kim Tuấn, Nguyễn Thanh Tùng, Nguyễn Đức Tài, Đỗ Hữu Vinh, Trần Gia Long, Nguyễn Bá Hiến, Nguyễn Văn Độ, Đỗ Đình Việt.
Bùi Minh Hồng, Nguyễn Công Lộc, Nguyễn Xuân Phương, Nguyễn Văn Bắc.
Khiển trách Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2016-2021, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Vĩnh Phúc các nhiệm kỳ 2015-2020, 2020-2025 và các đồng chí Trần Văn Vinh, Nguyễn Trung Hải, Phan Thế Huy, Lê Văn Phúc.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc các nhiệm kỳ 2015, 2020, 2020, 2025.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc quyết định thi hành kỷ luật 17 tổ chức Đảng và 17 đảng viên theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương tiếp tục xem xét thi hành kỷ luật các tổ chức đảng và đảng viên khác có liên quan. Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm tại Đảng bộ các tỉnh An Giang và Sóc Trăng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy các đồng chí Vương Bình Thạnh, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang, Trần Văn Chuyện, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả nghiêm trọng, dư luận xấu, làm giảm.
Uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Vương Bình Thạnh, khiển trách đồng chí Trần Văn Chuyện.
Xem xét kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Thái Bình và Bạc Liêu.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Thái Bình và Bạc Liêu nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời các vi phạm khuyết điểm, hạn chế trong lãnh đạo chỉ đạo, xây dựng và tổ chức thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ và việc quản lý sử dụng đất trong các dự án đầu tư, việc kê khai tài sản thu nhập.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu chỉ đạo kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy Sở Tài nguyên và Môi trường, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung quan trọng khác. Sáng nay, tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã tiếp Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Kim Seon-ho nhân dịp sang Việt Nam dự đối thoại chính sách quốc phòng Việt Nam.
Hàn Quốc lần thứ 11.
Đại tướng Phan Văn Giang khẳng định Việt Nam coi trọng việc củng cố và tăng cường hơn nữa.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Hàn Quốc, mong muốn cùng Hàn Quốc làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ song phương vì lợi ích chung của nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình, ổn định.
Hợp tác và phát triển ở khu vực cũng như trên thế giới.
Ghi nhận và đánh giá cao sự quan tâm, hỗ trợ của Hàn Quốc đối với công tác khắc phục.
Hậu quả chiến tranh tại Việt Nam, đặc biệt là dự án hành động bom mìn vì làng hòa bình Việt Nam Hàn Quốc.
Nhằm làm sạch những khu vực còn ô nhiễm bom mìn tại Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Kim Son Ho cảm ơn Đại tướng Phan Văn Giang đã dành thời gian tiếp.
Nhấn mạnh hợp tác quốc phòng Việt Nam Hàn Quốc ngày càng phát triển bền vững.
Đóng góp quan trọng vào mối quan hệ giữa hai nước.
Ngài Kim Sun Ho cũng thông báo với Đại tướng Phan Văn Giang kết quả đối thoại chính sách quốc phòng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 11.
Theo đó, hai bên đã trao đổi thống nhất các định hướng chung nhằm thúc đẩy hợp tác quốc phòng song phương trong thời gian tới.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch nước, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã tiếp Đại sứ Nhật Bản và Đại sứ Cộng hòa Algeria.
Đến chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tiếp đại sứ Nhật Bản Yamada Takio, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân chúc mừng đại sứ đã có nhiệm kỳ thành công tại Việt Nam.
Đánh giá cao.
Những đóng góp của đại sứ trong việc thúc đẩy quan hệ giữa hai nước, quyền Chủ tịch nước nhấn mạnh Việt Nam và Nhật Bản có quan hệ lâu đời.
Trải qua các thời kỳ, đến nay là đối tác chiến lược toàn diện, thể hiện tin cậy chính trị cao và thúc đẩy quan hệ song phương lên tầm cao mới.
Hiện nay Nhật Bản là đối tác lớn thứ nhất của Việt Nam về viện trợ ODA, đứng thứ hai về lao động và hợp tác lao động.
Đứng thứ ba về đầu tư du lịch và đứng thứ tư về hợp tác thương mại.
Quyền Chủ tịch nước khẳng định hợp tác kinh tế giữa hai nước tiếp tục đi vào chiều sâu, hiệu quả, giao lưu nhân dân ngày càng sâu sắc gắn bó.
Với hơn 520.000 người Việt Nam học tập, làm việc và sinh sống tại Nhật Bản.
Việt Nam trở thành cộng đồng người nước ngoài lớn thứ hai tại Nhật Bản.
Bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển tốt đẹp, vượt bậc của quan hệ Việt Nam Nhật Bản thời gian qua.
Đại sứ Yamada Takio nhấn mạnh, quan hệ hợp tác đó đã có từ lâu đời và có nhiều nét tương đồng về văn hóa.
Quan hệ hợp tác giữa hai nước còn nhiều tiềm năng.
Đại sứ cho biết chính phủ Nhật Bản đang rất quan tâm đến đổi mới sáng tạo và đây cũng là lĩnh vực Việt Nam quan tâm.
Tiếp đại sứ Algeria Abdelhamid Bobazin đến chào từ biệt.
Quyền Chủ tịch nước chúc mừng đại sứ hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Quyền Chủ tịch nước cho biết Algeria kỷ niệm 70 năm Quốc khánh cùng năm Việt Nam kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Hai nước có quan hệ truyền thống lâu đời, gắn bó, ủng hộ lẫn nhau.
Trong những năm tháng đấu tranh giành độc lập và hỗ trợ nhau trong quá trình phát triển.
Hiện nay quan hệ hai nước đã có những bước phát triển tích cực, trong đó có tăng cường các cơ chế hợp tác song phương.
Như tham vấn chính trị và kỳ họp Ủy ban Liên chính phủ.
Kim ngạch thương mại song phương năm qua đạt khoảng 300 triệu đô la Mỹ, tăng 68%.
Khẳng định tiềm năng hợp tác kinh tế hai nước còn lớn.
Quyền Chủ tịch nước đề nghị hai bên đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp và năng lượng.
Đại sứ Abdelhamid Bobazin vui mừng thông báo đến quyền Chủ tịch nước.
Hiện hai nước đang triển khai thảo luận 14 thỏa thuận hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó có thỏa thuận kết nghĩa giữa tỉnh Điện Biên và một xã của Algeria.
Vừa qua, Algeria cũng phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng phía Việt Nam.
Nâng cấp khu tưởng niệm các cán bộ phóng viên Việt Nam và Algeria hy sinh trong vụ tai nạn máy bay.
Tại Sóc Sơn năm 1974, góp phần làm cầu nối thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương.
Và giao lưu nhân dân giữa hai nước.
Tiếp nối chương trình, tháo gỡ khó khăn tại một số dự án BOT giao thông.
Nắng nóng kéo dài có nguy cơ thiếu nước tưới ở cây trồng.
Thưa quý vị.
Sáng nay, đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo điều hành giá, xem xét công tác quản lý điều hành giá quý I.
Và định hướng công tác điều hành giá những tháng còn lại của năm 2019.
Từ đầu năm đến nay, thị trường hàng hóa tương đối ổn định.
Bình quân quý 1 năm 2024, CPI tăng 3,77% so với cùng kỳ năm 2023.
Thị trường bán lẻ trên đà phục hồi.
Tính chung quý 1 năm 2024, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tăng 8,2% so với cùng kỳ năm trước.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái nhấn mạnh, trong quý 2 và những tháng còn lại của năm 2024.
Áp lực điều hành giá rất lớn do ảnh hưởng của các yếu tố tác động.
Đề nghị các bộ ngành theo dõi sát diễn biến thị trường, không để bị động trong quản lý, điều hành giá.
Tính toán cặn kẽ thời điểm điều chỉnh giá một số mặt hàng, dịch vụ thiết yếu.
Tiếp tục nghiên cứu, tham mưu các giải pháp liên quan đến thuế, phí.
Để hỗ trợ người dân, doanh nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Chính phủ về quản lý mặt hàng vàng miếng.
Bảo đảm cung cầu, giá cả hợp lý.
Nghiên cứu đề xuất các giải pháp lâu dài về quản lý mặt hàng vàng.
Vừa bảo đảm yêu cầu quản lý nhà nước, vừa đáp ứng nhu cầu chính đáng của người dân.
Kiên quyết đấu tranh chống tình trạng thổi giá lợi ích nhóm.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã chủ trì cuộc họp với Bộ Giao thông Vận tải.
Và các bộ ngành có liên quan về tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho các dự án BOT giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết trong tổng số 140 dự án BOT triển khai trước khi thời điểm luật PPP ban hành.
Thì có 8 dự án có trạm thu phí còn vướng mắc cần xử lý.
Trong đó có hai nhóm khó khăn chính liên quan đến vị trí đặt trạm thu phí.
Khi một số trạm nằm ngoài phạm vi dự án, một số trạm nằm ở vị trí gây mất an toàn giao thông.
Hoặc không được người dân ủng hộ.
Qua đợt giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào năm 2017.
Một số trạm được nhận định vị trí bất hợp lý, cần dừng hoạt động.
Thứ hai là khó khăn do sụt giảm doanh thu nghiêm trọng so với phương án tài chính ban đầu mà không có khả năng phục hồi.
Chủ yếu do địa phương xây dựng tuyến đường tránh.
Một số giải pháp được đưa ra như kiểm toán và đánh giá lại chi phí vận hành trạm.
Nhà nước hỗ trợ một phần vốn hoặc lãi suất.
Tuy nhiên, luật PPP có hiệu lực từ năm 2020 mới chỉ có cơ chế chi trả rủi ro.
Không có cơ chế mua lại cho các dự án cũ.
Trong khi đó, các dự án vướng mắc thuộc quản lý của cả Bộ Giao thông Vận tải và địa phương.
Vì vậy, một số ý kiến đề nghị cần xây dựng đề án bảo đảm khung pháp lý chặt chẽ.
Làm cơ sở giải quyết vướng mắc cho tất cả các dự án này.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải báo cáo làm rõ những nguyên nhân.
Đối chiếu với các quy hoạch, quy định thời điểm xây dựng các dự án BOT.
Từ đó đề xuất các giải pháp tháo gỡ để báo cáo cấp có thẩm quyền.
Thưa quý vị, ngày 22 tháng 4, tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh.
Đồng chí Lý Thư Lỗi, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, trưởng Ban Tuyên truyền Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đã tiếp thân mật đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương và đoàn công tác báo Nhân dân đang có chuyến thăm và làm việc tại Trung Quốc.
Đồng chí Lý Thư Lỗi nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của đoàn đại biểu báo Nhân dân.
Cho rằng chuyến thăm lần này góp phần hiện thực hóa các nhận thức chung cấp cao.
Nhất là trong lĩnh vực tuyên truyền tư tưởng văn hóa, truyền thông, báo chí, trao đổi lý luận và thực tiễn.
Đồng thời đề nghị hai cơ quan báo đảng của hai nước tăng cường hợp tác thiết thực.
Mở rộng trao đổi kinh nghiệm, tăng cường tuyên truyền về thành tựu phát triển kinh tế xã hội của nhau và quan hệ hữu nghị.
Về phần mình, đồng chí Lê Quốc Minh cảm ơn đồng chí Lý Thư Lỗi, đại diện lãnh đạo Đảng, Nhà nước Trung Quốc đã tiếp và làm việc với đoàn.
Đồng chí Lê Quốc Minh cho biết, thời gian qua báo Nhân dân đã có nhiều đổi mới sáng tạo cả về nội dung, hình thức.
Để theo kịp sự phát triển kinh tế xã hội, xu thế công nghệ cũng như thay đổi tư duy của độc giả.
Đồng thời hướng mạnh tới nhóm đối tượng độc giả trẻ, người Việt Nam ở nước ngoài và bạn bè quốc tế.
Trở thành cơ quan truyền thông chủ lực, đa phương tiện, đa ngôn ngữ, phát huy vai trò nòng cốt trong việc thúc đẩy hình thành nền tảng hợp tác hệ thống báo đảng ở Việt Nam.
Chiều cùng ngày, đồng chí Đà Trấn, xã trưởng Nhân dân Nhật Báo và đồng chí Lê Quốc Minh đã tiến hành hội đàm.
Hai bên nhấn mạnh vai trò của mỗi tờ báo trong sự nghiệp báo chí cách mạng cũng như công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Trao đổi kinh nghiệm quản trị tòa soạn, liên kết phát triển báo chí với các loại hình truyền thông mới.
Thu hút độc giả trong bối cảnh bùng nổ công nghệ thông tin, nhất trí đẩy mạnh hợp tác, trao đổi giữa lãnh đạo và giữa các ban chuyên môn.
Ấn phẩm, phóng viên, biên tập viên trẻ, đưa mối quan hệ giữa hai tờ báo Đảng Việt Nam Trung Quốc ngày càng thiết thực.
Hiệu quả, xứng tầm với quan hệ hai đảng, hai nước trong điều kiện hiện nay.
Đang trải qua đợt nắng nóng kỷ lục, nhiệt độ có thể vượt qua mức cao nhất từng ghi nhận vào năm hai nghìn.
Dự báo giữa tháng 4 và tháng 5, nhiệt độ ở một số nơi trên địa bàn tỉnh này sẽ lên tới trên 41 độ C, kết hợp với lượng mưa thấp.
Nắng nóng kéo dài khiến mực nước ở nhiều ao hồ thủy lợi sụt giảm nghiêm trọng, thậm chí có nơi đã cạn kiệt.
Nhiều diện tích cây trồng tại địa phương này đang phải đối mặt với tình trạng khô hạn nghiêm trọng.
Hồ thủy lợi ở thôn.
Thôn Tây Hồ, xã Bảo Cạn, huyện Chư Prong đã cạn trơ đáy cả tháng qua.
Phía trên bờ, hàng trăm hecta cà phê đang ngày một quắt queo vì thiếu nước.
Không đành lòng nhìn vườn cây chết khô, nhiều hộ dân đã thuê thợ đào giếng trong lòng hồ thủy lợi.
Với hy vọng giải nhiệt cho cây trồng trong đợt nắng hạn này.
Bỏ cả đống tiền để thuê đào giếng, nhưng không phải giếng nào cũng có nước.
Từ đầu năm nào cũng cứ hơn 20 cái mà nói chung nước đủ thì không khả năng đủ được.
Cái giếng thì nó ở gần ruộng, gần hồ nước thì có nước.
Còn giếng mà 35 đến 40 mét làm gì có nước.
Chỉ cũng có nước mà nước nó nhỉ mạch treo á, nó không đủ nước mà tưới.
Để 2-3 ngày lên được 1-2 mét là tưới được khoảng tiếng là hết.
Hạn hán đang diễn ra với mức độ ngày càng nghiêm trọng tại một số địa phương như.
Bang, Chư Pắc, Ma Giang, Đắc Đoa, Phú Thiện, Đức Cơ và Chư Prông.
Tỉnh Gia Lai đã yêu cầu các sở ngành phối hợp chặt chẽ trong chỉ đạo.
Kiểm tra giám sát việc duy trì dòng chảy tối thiểu ở hạ du các công trình thủy điện.
thủy lợi, lập kế hoạch xả nước về hạ du để phục vụ sản xuất sinh hoạt của người dân. Tiếp tục triển khai các giải pháp ứng phó cụ thể đối với về những cái cây trồng mà đã đến cái.
Ưu tiên cho những cái cây trồng mà có giá trị kinh tế, giảm thiểu được các thiệt hại và thực hiện các biện pháp tưới, ví dụ luân phiên, giữ ủ gốc và ưu tiên cho những cái cây trồng mà đến kỳ thu hoạch. Đến nay, tại Gia Lai đã có hàng trăm hecta cây trồng bị thiệt hại nghiêm trọng do hạn hán.
Trong số này có khá nhiều diện tích cây trồng dài ngày.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Tây Nguyên dự báo từ nay đến giữa tháng 5.
Sẽ xuất hiện thêm từ 3 đến 5 đợt nắng nóng gay gắt cục bộ và kéo dài.
Điều này sẽ kéo theo thêm nhiều diện tích cây trồng của người dân bị ảnh hưởng đặc biệt nghiêm trọng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự chiều nay của Truyền hình Nhân dân.
Ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào.